Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc phòng Việt Nam.
Tham dự hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN và hội nghị mở rộng ASOM cộng diễn ra tại Singapore.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 7.
Đây là hai hội nghị quan trọng nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng trong ASEAN và giữa ASEAN.
Với các đối tác cũng như chuẩn bị cho hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN được tổ chức vào tháng 10 năm nay.
Tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cho biết, bên cạnh Indonesia, Thái Lan và Campuchia.
Việt Nam đã được Liên Hợp Quốc lựa chọn trở thành địa điểm huấn luyện gìn giữ hòa bình của khu vực.
Vì vậy, Việt Nam sẵn sàng tham gia chủ động hơn nữa để nâng cao năng lực gìn giữ hòa bình của ASEAN.
Mặt khác, Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác thực tế, bao gồm diễn tập chung.
Trao đổi kinh nghiệm về quân y, tìm kiếm cứu nạn.
Tại hội nghị, trưởng đoàn Việt Nam đã đề nghị bổ sung nội dung về khắc phục hậu quả chiến tranh và được các nước đánh giá cao.
Tại hội nghị quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng, các đối tác gồm Ấn Độ, Nga, Australia, New Zealand, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Các trưởng đoàn đã nghe Phó Tổng thư ký ASEAN Hoàng Anh Tuấn cập nhật về tiến trình hợp tác quốc phòng của ASEAN.
Các đối tác đánh giá cao vai trò của ASEAN và khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong các cơ chế hợp tác vì hòa bình và ổn định tại khu vực, nhất là trong cơ chế Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng.